Từ tháng 4 năm 2024, nhiều chính sách mới có hiệu lực như sửa đổi bổ sung một số điều của quy chế thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Không xét danh hiệu lao động tiên tiến với người tuyển dụng dưới 6 tháng, quy định mới về xét danh hiệu thầy thuốc nhân dân, thầy thuốc ưu tú.
Từ ngày 22 tháng 4 năm 2024, Thông tư số 02 năm 2024 của Bộ Giáo dục và Đào tạo về sửa đổi bổ sung một số điều của quy chế thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Chính thức có hiệu lực. Thông tư sửa đổi bổ sung việc tổ chức thi 5 bài thi, gồm 3 bài thi độc lập là toán, ngữ văn, ngoại ngữ.
Ngoại ngữ gồm có tiếng Anh, tiếng Nga, tiếng Pháp, tiếng Trung Quốc, tiếng Đức, tiếng Nhật và tiếng Hàn.
Một bài thi tổ hợp khoa học tự nhiên, một bài thi tổ hợp khoa học xã hội để xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thí sinh giáo dục trung học phổ thông thuộc đối tượng quy định phải dự thi 4 bài thi, gồm 3 bài thi độc lập là toán, ngữ văn, ngoại ngữ và một bài thi tổ hợp do thí sinh tự chọn.
Cũng có hiệu lực trong tháng 4 năm 2024, thông tư số 01 năm 2024 của Bộ Nội vụ quy định biện pháp thi hành luật thi đua khen thưởng.
Và Nghị định số 98 ngày 31 tháng 12 năm 2023 của Chính phủ quy định chi tiết thi hành một số điều của luật thi đua khen thưởng.
Thông tư quy định rõ việc bình xét danh hiệu lao động.
Tiên tiến, chiến sĩ tiên tiến trong một số trường hợp cụ thể được thực hiện như sau.
Cá nhân tham gia chiến đấu, phục vụ chiến đấu hoặc có hành động dũng cảm cứu người, cứu tài sản của nhà nước, của nhân dân dẫn đến bị thương tích.
Được tính để bình xét danh hiệu lao động tiên tiến, chiến sĩ tiên tiến.
Cá nhân được cử tham gia đào tạo bồi dưỡng ngắn hạn chấp hành tốt quy định của các cơ sở giáo dục đào tạo, bồi dưỡng.
Thì thời gian học tập được tính vào thời gian công tác tại cơ quan, tổ chức, đơn vị để được bình xét danh hiệu lao động tiên tiến, chiến sĩ tiên tiến.
Và đặc biệt không xét danh hiệu lao động tiên tiến, chiến sĩ tiên tiến đối với các cá nhân mới tuyển dụng dưới 6 tháng.
Từ ngày 15 tháng 4, Nghị định 25 của Chính phủ về xét danh hiệu thầy thuốc nhân dân, thầy thuốc ưu tú sẽ có hiệu lực.
Cụ thể, thầy thuốc ưu tú là những cá nhân có tài năng xuất sắc trong nghiên cứu, phát triển khoa học, kỹ thuật, công nghệ về y tế.
Đạt được một trong các tiêu chuẩn như chủ nhiệm ít nhất hai nhiệm vụ khoa học và công nghệ cấp cơ sở.
Là tác giả của ít nhất một sáng kiến được ứng dụng mang lại hiệu quả cao, có phạm vi ảnh hưởng rộng rãi.
Là chủ nhiệm của ít nhất một nhiệm vụ khoa học và công nghệ cấp cơ sở.
Và thành viên nghiên cứu chính thực hiện ít nhất một nhiệm vụ khoa học và công nghệ cấp bộ, tỉnh đã được nghiệm thu, kết quả đánh giá, xếp loại ở mức đạt trở lên.
Đối với danh hiệu Thầy thuốc nhân dân được xét tặng cho cá nhân đã được Chủ tịch nước phong tặng danh hiệu Thầy thuốc ưu tú, đạt các tiêu chuẩn theo quy định.